Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 12 bị cáo là thành viên của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo điều 79 Bộ luật hình sự năm 1999.
Các bị cáo hầu tòa gồm Nguyên James Han, Phan Engel, Đỗ Tài Nhân, Trương Nguyễn Minh Trí, Võ Hoàng Ngọc, Đỗ Quốc Bảo, Trần Tuấn Tài, Trần Văn Vinh, Trần Quang Vinh, Nguyễn Hùng Anh, Nguyễn Văn Chánh và Đỗ Thị Thùy Dung.
Những bị cáo này là thành viên của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do đối tượng Đào Minh Quân sinh năm 1952, quốc tịch Mỹ.
Cựu quân nhân chế độ Việt Nam Cộng Hòa cầm đầu, thành lập năm 1990 tại Mỹ do Quân làm thủ tướng, dưới sự lãnh đạo của Đảng Việt Nam Tân Dân Chủ.
Từ cuối năm 2013 đến nay, Đào Minh Quân cùng các đối tượng thực hiện nhiều kế hoạch tuyên truyền xuyên tạc chính sách, chủ trương của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Theo cáo trạng, các bị cáo nguyên James Han Việt kiều Mỹ, Phan Engel quốc tịch Mỹ được Đào Minh Quân cử về Việt Nam.
Giữ vai trò chỉ huy chỉ đạo các thành viên trong nước thực hiện các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam vào dịp lễ 30 tháng 4 năm 2017 như giải truyền đơn.
Đột nhập đài phát thanh chèn sóng để phát các nội dung tuyên truyền cho tổ chức, xịt sơn bôi bẩn tượng đài Bắc Hồ ở nơi công cộng, tụ tập biểu tình phản đối Formosa.
Tuy nhiên, phần lớn hoạt động của các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện và ngăn chặn.
Các bị cáo còn lại dù biết rõ tôn chỉ mục đích của tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là muốn xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam nhưng vẫn viết đơn để tham gia, thể hiện sự hưởng ứng tích cực.
Thông qua việc thực hiện nhiệm vụ của tổ chức giao. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra, sẽ xét xử đến ngày 23 tháng.